Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Điệp, sinh năm 1993, trú tại khu 4, phường Phú Thứ, thị xã Kinh Môn về tội cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 12 tháng 7, tại khu vực đê sông Kinh Môn thuộc phường Long Xuyên, thị xã Kinh Môn, đối tượng Điệp cùng đồng bọn đã dùng chân tay đánh và súng tự chế bắn gây thương tích cho anh Vũ Văn Long, sinh năm 1997, trú tại phường Long Xuyên. Hậu quả làm anh Long tổn thương cơ thể 29.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an thị xã Kinh Môn đã truy vết và bắt được đối tượng gây án.
Đối tượng Điệp cũng đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Phạm tội cũng như nguồn gốc khẩu súng dùng để bắn anh Long.